Công bố mới nhất của chính phủ Anh cho biết nước này đã đầu tư 75 triệu bảng, tương đương với 90,5 triệu đô la Mỹ.
Để hỗ trợ sản xuất nhiên liệu hạt nhân cho các nhà máy điện hạt nhân.
Động thái trên của Anh nhằm phát triển các lựa chọn thay thế cho nguồn cung cấp nhiên liệu khí đốt từ Nga.
Quỹ được công bố sau khi các nhà lãnh đạo G7 đồng ý vào tháng 6 nhằm giảm sự phụ thuộc vào hạt nhân dân sự và hàng hóa liên quan từ Nga.
Trước cuộc khủng hoảng năng lượng toàn cầu một phần do lệnh trừng phạt áp đặt nhằm vào Nga.
Một nhà cung cấp năng lượng chính, Anh đã tìm kiếm các nguồn năng lượng thay thế đáng tin cậy với giá cả phải chăng.
Ít phát thải carbon và được sản xuất trong nước.
Theo chính phủ Anh, năng lực hạt nhân mới là một phần quan trọng trong nỗ lực của nước này nhằm đảm bảo độc lập năng lượng lớn hơn.
Các doanh nghiệp tham gia chuyển đổi uranium, một giai đoạn quan trọng trong sản xuất nhiên liệu hạt nhân.
Có thể xin tài trợ từ quỹ để phát triển năng lực chuyển đổi mới trong nước.